Theo cơ quan tố tụng định giá, tổng số tiền Hưng đã cướp của ngân hàng là 2 tỷ 382 triệu 113.700 đồng. Số tiền cướp được, Hưng trả nợ, chuộc máy tính, xe máy, tiêu xài, đưa cho vợ 115 triệu đồng, hết tổng cộng 1 tỷ 570 triệu đồng.
Cơ quan điều tra đã thu hồi được 355 triệu 200 nghìn đồng là số tiền mà bị cáo đã trả nợ và đưa cho vợ.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo là đặc biệt nguy hiểm, có sự chuẩn bị và tính toán từ trước.
Bị cáo đã dùng súng đe dọa nhân viên ngân hàng để uy hiếp tinh thần, chiếm đoạt tài sản.
Sau khi phạm tội, bị cáo đã tẩu tán các tăng vật để che giấu hành vi phạm tội.
Của mình và gây ra nhiều khó khăn cho cơ quan điều tra.
Tại phiên xét xử chiều nay, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 20 năm tù về tội cướp tài sản.
Ngoài án phạt tù, bị cáo phải bồi thường thêm số tiền hơn 1,2 tỷ đồng cho công ty bảo hiểm đã hoàn trả cho ngân hàng.